Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật trình thể thao được phát sóng hàng ngày trên kênh Truyền hình Nhân dân. Bản tin tối thứ Bảy ngày 14 tháng 1 sẽ
Có những nội dung đáng chú ý sau đây. CAF tự tin vào an ninh ở CAN 2017. Chelsea sẵn sàng cho chuyến làm khách trước Leicester City.
Chung kết đơn nữ APA International Sydney, Johanna Konta đăng quang ngôi vô địch.
Những thông tin bóng đá quốc tế sẽ mở đầu bản tin tối ngày hôm nay.
Quý vị và các bạn thân mến, tại La Liga, cuộc đua tới chức vô địch đang diễn ra hấp dẫn.
Đêm nay, gã khổng lồ xứ Catalan, Barcelona sẽ có cơ hội thu hẹp khoảng cách với nhóm xếp trên.
Khi chỉ đụng độ với Las.
Palmas, đội bóng chưa từng thắng nhà đương kim vô địch trong quá khứ.
Sau trận hòa bạc nhược trước Villarreal ở vòng trước. Và đêm nay, Barcelona sẽ trở về thánh địa Nou Camp.
Để tiếp đón Las Palmas tại vòng 18 La Liga.
Thầy trò Luis Enrique đang khiến người hâm mộ lo lắng.
Sau 17 vòng đấu, nhà đương kim vô địch chỉ mang về 35 điểm.
Xếp ở vị trí thứ ba trên bảng xếp hạng sau Sevilla và Real Madrid.
Khoảng cách giữa họ với đại kình địch thành Madrid vẫn là 5 điểm.
Nhưng đội bóng xứ Catalan lại thi đấu nhiều hơn một trận.
Phong độ trong năm mới của Barca cũng không thực sự tốt.
Ba trận gần nhất, Messi cùng các đồng đội thắng 1, hòa 1 và để thua 1.
Rất may cho nhà đương kim vô địch là ở vòng này.
Trong khi hai đội dẫn đầu Sevilla và Real Madrid có cuộc chạm trán trực tiếp.
Thì Barca lại chỉ phải tiếp đón đối thủ nhẹ ký Las Palmas.
Đội bóng đứng thứ 8 trên bảng xếp hạng và chưa từng thắng Barca trong quá khứ.
Với đội hình chất lượng cùng lợi thế sân nhà, Barcelona được dự đoán sẽ giành trọn 3 điểm.
Trận đấu giữa hai đội sẽ được diễn ra vào lúc 22h15.
Chuyển sang diễn biến tại xứ sương mù.
Vào tối nay, giải bóng đá Ngoại hạng Anh sẽ trở lại.
Trận đấu muộn nhất của ngày thứ Bảy chứng kiến chuyến làm khách của đội đầu bảng Chelsea.
Trước nhà đương kim vô địch Leicester City.
Một trận đấu không dễ cho cả hai.
Bởi Chelsea có phong độ tốt hơn nhưng Leicester City đang rất quyết tâm trên sân nhà.
Hai bàn thua trước Tottenham ở vòng 20 đã khiến đà thăng tiến của Chelsea bị chững lại.
Không những thế, khoảng cách giữa đội bóng của huấn luyện viên Antonio Conte.
Và các đội bám đuổi cũng bị thu hẹp hơn.
Chính vì vậy, việc huấn luyện viên người Italia tỏ ra quyết tâm.
Trước chuyến làm khách đến Leicester cũng là điều dễ hiểu.
Tuy nhiên, có vẻ như điều mà đội khách cần giải quyết trước chính là tình hình nội bộ.
Nhưng bất đồng với ban huấn luyện đã khiến chân sút hàng đầu Diego Costa bị loại khỏi đội hình cho trận đấu này.
Trong khi đó, trung vệ John Terry cũng không thể ra sân vì án treo giò.
Đây chắc chắn là một trận đấu không hề dễ dàng.
Claudio Ranieri là một huấn luyện viên giỏi.
Tất cả đều đã thấy ông ấy có thể làm được những gì ở mùa giải trước.
Với Chelsea, điều quan trọng nhất vào lúc này là chúng tôi phải tập trung để trở lại với chiến thắng.
Chiến lược gia người Italia mới đây vừa có lần thứ ba liên tiếp.
Giành giải thưởng huấn luyện viên xuất sắc nhất tháng của giải Ngoại hạng Anh.
Trận đấu giữa Leicester City và Chelsea sẽ bắt đầu vào lúc 0 giờ 30 phút rạng sáng ngày mai theo giờ Việt Nam.
Ngay trước thềm trận chiến với Leicester City, đội bóng thành London Chelsea đã đón tin vui.
Khi thuyền trưởng của câu lạc bộ Antonio Conte đã được ban tổ chức giải Ngoại hạng Anh vinh danh.
Chiều qua, ban tổ chức Premier League.
Đã công bố chủ nhân danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất tháng 12.
Với 5 bàn thắng và 3 pha kiến tạo thành bàn.
Tiền đạo đang khoác áo câu lạc bộ Manchester United Zlatan Ibrahimovic đã vinh dự được nhận giải.
Dù đã bước sang tuổi 35, nhưng Ibrahimovic vẫn cho thấy tuổi tác không hề ảnh hưởng tới phong độ của anh.
Chỉ tính riêng trong tháng 11 và 12.
Cựu cầu thủ của Paris Saint-Germain đã có 12 lần lập công.
Trong 12 trận đấu gần nhất được ra sân tại giải Ngoại hạng Anh.
Nhờ phong độ tốt của Ibra.
Đang trải qua chuỗi trận ấn tượng với mạch 6 trận thắng liên tiếp.
Trong khi đó, người đồng đội của Ibrahimovic tại Manchester United là Henrik Mkhitaryan.
đã được vinh danh ở hàng mục bàn thắng đẹp nhất tháng mười hai
Trong chiến thắng 3-1 trước Sunderland.
Tiền vệ người Armenia đã lập siêu phẩm theo phong cách bọ cạp từ chính đường truyền của Ibra.
Tuy nhiên, thành công của bộ đôi đang khoác áo Manchester United.
Không thể so sánh được với Antonio Conte, huấn luyện viên trưởng của câu lạc bộ Chelsea. Với thành tích giúp The Blues toàn thắng 13 trận liên tiếp, chiến lược gia người Italia xuất sắc giật giải huấn luyện viên của tháng 12. Đáng chú ý, đây là lần thứ ba liên tiếp Conte giành giải. Thuyền trưởng của đội bóng thành London cũng là huấn luyện viên đầu tiên làm.
Được điều này. Trước đó, Antonio Conte đã vinh dự nhận giải huấn luyện viên xuất sắc nhất tháng 10 và tháng 11.
Giải Ngoại hạng Anh. Đêm nay, giải bóng đá vô địch châu Phi CAN 2017 sẽ chính thức được khởi tranh.
Cho đến lúc này, vẫn còn nhiều hoài nghi về khả năng tổ chức.
Của nước chủ nhà Gabon.
Tuy nhiên, Liên đoàn bóng đá châu Phi đã khẳng định.
Mọi vấn đề về an ninh sẽ được đảm bảo.
Trong buổi họp báo diễn ra vào hôm qua.
Tổng thư ký Liên đoàn bóng đá châu Phi, ông Hicham El Amrani.
Một lần nữa tái khẳng định Cannes 2017 sẽ là một giải đấu đặc biệt thành công.
Bất chấp những lo ngại về an ninh trong thời gian gần đây.
Trong quá trình chuẩn bị cho giải đấu.
Nước chủ nhà Gabon đã gặp nhiều bất ổn cả về chính trị và kinh tế.
Nhưng theo ông El Amrani, mọi việc đã được chuẩn bị chu đáo.
Chúng tôi đã chuẩn bị cho mọi khả năng có thể xảy ra.
Vì thế đây sẽ là một giải đấu thành công.
Mọi vấn đề đều đã được lên kế hoạch kỹ lưỡng.
Lúc này, không thể khẳng định sự ổn định ở bất cứ quốc gia châu Phi nào.
Nhưng tôi tin là Gabon sẽ tổ chức CAN 2017 thành công tốt đẹp.
Ở thời điểm hiện tại, ngay nội bộ Liên đoàn bóng đá châu Phi.
Cũng đang phải đối mặt với những bất ổn.
Khi tháng 3 tới sẽ là cuộc bầu cử cho chiếc ghế chủ tịch tiếp theo.
Hiện tại, chủ tịch của Liên đoàn bóng đá châu Phi.
Ông Issa Hayatou người Cameroon đã 70 tuổi.
Song vẫn đang vận động tranh cử để tại vị thêm một nhiệm kỳ nữa.
Tại trận chung kết nội dung đơn nữ.

Bất ngờ lớn đã xảy ra khi tay vợt được đánh giá cao hơn là Radwanska.
Đã thất bại trước Johanna Konta.
Qua đó ngậm ngùi về nhì ở giải đấu đầu tiên của cô trong năm 2019.
Trước khi bước vào cuộc đấu này.
Radwanska là tay vợt được đánh giá cao hơn.
Khi cô là hạt giống số 2 của giải.
Không như vậy, trong hai lần gần nhất gặp nhau.
Chiến thắng cũng đều thuộc về tay vợt người Ba Lan.
Tuy nhiên ở lần tái đấu này, điều tương tự lại không xảy ra.
Sau khi giành chiến thắng ở set đầu với tỷ số 6-4.
Konta tiếp tục thể hiện sự dũng mãnh của mình ở trong set đấu thứ hai.
Khi không cho đối thủ có cơ hội kịp trở tay.
Konta tiếp tục thực hiện những pha phát bóng mạnh mẽ.
Và ghi điểm ở những thời điểm quan trọng.
Để rồi kết thúc xét đấu với chiến thắng 6-2.
Giành chiến thắng chung cuộc với tỷ số.
2-0 trước Agnieszka Radwanska sau 1 giờ 23 phút thi đấu.
Hạt giống số 6 của giải chính thức trở thành tân vương của giải đấu.
Và giành cúp vô địch đầu tiên trong năm 2017.
Một thông tin đáng chú ý diễn ra ngày hôm qua.
Cử tạ vốn là thế mạnh của thể thao Trung Quốc.
Tuy nhiên, môn thể thao này đang khiến cho quốc gia đông dân nhất thế giới.
Đối mặt với những án phạt, trong đó dính líu tới doping.
Ủy ban Olympic Quốc tế IOC đang cân nhắc đưa ra án kỷ luật nặng.
Cho cử tạ Trung Quốc.
Sau khi bao vận động viên cử tạ nước này bị phát hiện dùng doping.
Cụ thể, IOC đã tước 3 huy chương vàng.
Mạc Cao Lê hạng cân 75 kg của nữ.
Chen Sisa hạng cân 48 kg của nữ.
Và Lưu Chu Hông hạng cân 69 kg của nữ.
Giành được tại Olympic Bắc Kinh năm 2008.
Đây là 3 trong số 8 vận động viên của Trung Quốc.
Bị phát hiện dùng doping bởi chương trình rà soát lại các mẫu xét nghiệm.
Từ những kỳ Thế vận hội trước của IOC.
Liên đoàn cử tạ thế giới đã giao luật bất kỳ quốc gia nào.
Có 3 hoặc nhiều hơn số vận động viên bị phát hiện dương tính với doping.
Sẽ bị cấm thi đấu quốc tế một năm.
Việc IOC ban hành án phạt với các vận động viên của Trung Quốc.
Là điều kiện để Liên đoàn cử tạ thế giới.
Đưa ra quyết định kỷ luật với cử tạ Trung Quốc.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhật trình thể thao tối nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.